Liên tiếp các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an tỉnh Lai Châu triệt phá trong những ngày qua, thu giữ 23,5 bánh heroin.
Ngày 17 tháng 5, tại khe suối gần km số 2 đường tỉnh lộ 129B thuộc khu vực Tà Gênh, bản Nậm Pậy, thị trấn Phong Thổ.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Phát hiện bắt quả tang Má A Tồng, thu giữ 12 bánh heroin.
Qua điều tra ban đầu, Mã A Tồng khai nhận đã lấy số ma túy trên từ một đối tượng người Lào bên Điện Biên mang sang Lai Châu bán với giá 120 triệu đồng một bánh.
Nếu vụ việc chót lọt, Tông sẽ nhận được 40 triệu đồng tiền công. Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5 tại km 296 quốc lộ 4H thuộc địa phận bản Pamu, xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn.
Ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Tẩn Sai Phìn và Tản Sử Mẩy cùng chú huyện Nậm Nhùn.
Tỉnh Lai Châu.
khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng chuyên án vào ngày 16 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nậm Nhùn bắt giữ Lò Thị.
đến mười một giờ ngày mười bảy tháng năm lực lượng công an khám xét khẩn cấp nhà của phản xê hừ ở bàn pacma xã mường tè huyện mường tè thu giữ thêm chín năm bánh heroin